Tuy nhiên, sau 13 ngày được khắc phục, vào ngày 16 tháng 1, hiện tượng sụt lún lại xảy ra gây ách tắc giao thông.
Tại hiện trường ghi nhận được số hụt lún có đường kính khoảng 18 m, sâu khoảng 15 m. So với hố sụt lún xuất hiện ngày 2 tháng 1 thì hiện tượng sụt lún lần này xảy ra rộng và sâu hơn.
Các lực lượng chức năng gồm công an, quân đội đã có mặt tại hiện trường để bảo vệ hiện trường, đảm bảo an ninh trật tự và hướng dẫn giao thông.